Thưa quý vị, vào ngày 21 tháng 3, Mỹ đã yêu cầu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tiến hành bỏ phiếu một bản nghị quyết do nước này bảo trợ.
Nhằm kêu gọi ngừng bắn ngay lập tức tại giải Gaza và một thỏa thuận trả tự do cho các con tin giữa Israel và Hamas.
Trong khi đó, các nước trong khu vực cũng đang thúc đẩy các nỗ lực ngoại giao để đưa các bên đi đến một thỏa thuận ngừng bắn.
Theo phái đoàn thường trực Mỹ tại Liên Hợp Quốc, nghị quyết mới dự kiến được đưa ra bỏ phiếu trong ngày 22 tháng 3 theo giờ Mỹ.
Là kết quả của nhiều vòng tham vấn với các nước thành viên Hội đồng Bảo an.
Nội dung của dự thảo nghị quyết lần này được cho là đã thể hiện lập trường cứng rắn hơn của Washington đối với Tel Aviv.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken hiện đang ở Ai Cập cũng đang thúc đẩy các nỗ lực ngoại giao cùng với các quốc gia liên quan trong khu vực.
Để có thể đạt được lệnh ngừng bắn ở Gaza.
Ông bày tỏ tin tưởng các cuộc đàm phán tại Qatar sẽ mang lại kết quả tích cực.
Phía Israel đã thông báo sẽ cử phái đoàn đến Qatar trong ngày 22 tháng 3 để đàm phán về thỏa thuận.
Có sự đồng thuận rõ ràng xung quanh một số ưu tiên chung.
Thứ nhất, cần thiết phải có một lệnh ngừng bắn kéo dài ngay lập tức với việc thả các con tin.
Điều đó sẽ mở ra hành lang để tăng cường thêm viện trợ nhân đạo cho người dân ở Gaza.
Chúng tôi đã và đang làm việc với Ai Cập, Qatar và Israel để đưa ra một số đề xuất mạnh mẽ và lâu dài trên bàn đàm phán.
Các nhà đàm phán tiếp tục làm việc để thu hẹp khoảng cách và chúng tôi đang tiếp tục thúc đẩy để đạt được một thỏa thuận ở Doha.
Vẫn còn nhiều khó khăn, nhưng tôi tin rằng điều này là khả thi.
Trong một diễn biến liên quan, các quan chức cấp cao của 5 quốc gia Ả Rập đang nhóm họp tại Cairo đã nhấn mạnh sự cấp thiết.
Phải đảm bảo một lệnh ngừng bắn ngay lập tức và toàn diện ở dải Gaza, tăng cường tiếp cận viện trợ nhân đạo.
Và mở tất cả các cửa khẩu biên giới giữa Israel và Gaza.
Trong tuyên bố chung đưa ra ngày 21 tháng 3, lãnh đạo 27 quốc gia thành viên Liên minh châu Âu EU.
Cũng kêu gọi các bên ngừng bắn và đề nghị Israel không mở chiến dịch tấn công vào thành phố Rafah ở phía nam Gaza.
Lãnh đạo các nước thành viên EU cũng nhấn mạnh cần mở thêm các điểm kết nối trên bộ để tăng cường đưa hàng viện trợ vào Gaza.
Chương trình Lương thực Thế giới của Liên Hợp Quốc WFP cảnh báo từ nay cho đến tháng 5.

chương trình lương thực thế giới của liên hợp quốc wfp cảnh báo từ nay cho đến tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn